Trong ngày 6 tháng 9, lực lượng liên ngành gồm Chi cục Quản lý Thị trường Hà Nội phối hợp với Công an Môi trường quận Hoàn Kiếm.
Qua điều tra đã phát hiện tại số nhà 25E Phùng Hưng bày bán nguyên liệu làm bánh trung thu không rõ nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại các quầy vỉa hè này bánh bột mì, mứt bí không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc.
Trên các vỏ hộp đều in chữ Trung Quốc.
Theo khai nhận của chủ quầy, số nguyên liệu này được nhập về bán cho các tiểu thương làm bánh nướng, bánh dẻo gia công tại nhà.
Hiện toàn bộ số hàng trên đã bị lực lượng chức năng thu giữ, chờ tiêu hủy theo quy định của pháp luật.